Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tại tỉnh Phú Thọ đã tổ chức nhiều đoàn thăm hỏi, tặng quà những người có công, gia đình chính sách trên địa bàn, đồng thời dâng hương, dâng hoa tưởng niệm và tri ân các anh hùng liệt sĩ tại nhiều nghĩa trang trong cả nước.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Thọ, hiện có gần 260 người có công với cách mạng.
Những năm qua, tỉnh Phú Thọ đã thực hiện đầy đủ, kịp thời các chế độ chính sách đối với người có công, huy động mọi nguồn lực giúp đỡ các gia đình liệt sĩ, các thương bệnh binh vượt khó vươn lên phát triển kinh tế, ổn định, nâng cao cuộc sống, đẩy mạnh cuộc vận động quỹ đền ơn đáp nghĩa đến tất cả các cơ quan, đơn vị và nhân dân trên địa bàn, với tổng số tiền vận động được lên tới hàng tỷ đồng.